Bệnh viện Đa khoa Cao Bằng cho biết vừa tiếp nhận một bệnh nhân 36 tuổi trú tại huyện Nguyên Bình.
Nhập viện trong tình trạng chảy máu không ngừng do tự phá thai tại nhà.
Bệnh nhân mang thai lần thứ ba, thai nhi được 18 tuần.
Sau khi uống nước lá để phá thai, người bệnh sảy thai kèm chảy máu không ngừng.
Tại bệnh viện, người bệnh được chẩn đoán thủng tử cung và nhiễm trùng tử cung sau phá thai, được chỉ định mổ cấp cứu.
Trong quá trình mổ, phát hiện ổ bụng có nhiều dịch mủ, nhiều giả mạc, các quai ruột dính vào các khối tử cung.
Có lốt thủng tại đáy tử cung, vòi tử cung căng giãn, dính vào mặt sau của tử cung.
Kíp mổ đã tiến hành bóc tách, gỡ dính, cắt tử cung bán phần và vòi tử cung hai bên.
Hiện bệnh nhân dần ổn định, tiếp tục được theo dõi tại bệnh viện.
Theo các bác sĩ, đây là trường hợp tai biến nặng nề do tự phá thai tại nhà.
Gây ra nguy hiểm đến tính mạng nếu không được điều trị kịp thời.
Trên thực tế, hiện nay có rất nhiều trường hợp có ý định tự phá thai tại nhà bằng các bài thuốc chuyển miệng.
Hoặc đến những cơ sở y tế không uy tín, không đủ điều kiện để phá thai.
Việc làm này là rất nguy hiểm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ đe dọa tới tính mạng của người mẹ nếu những biến chứng có thể xảy ra.
Các bác sĩ sản khoa cho biết phá thai là một kỹ thuật được chỉ định chặt chẽ.
Cần được thực hiện tại cơ sở y tế chuyên khoa.
Trong khi đó, hầu hết các bài thuốc dân gian đều là truyền miệng, chưa có cơ sở khoa học để kiểm chứng.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi tự phá thai tại nhà, bác sĩ Nguyễn Cảnh Trương, phó giám.
Đốc Trung tâm Sàng lọc và Chẩn đoán trước sinh, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết. Hậu quả nặng nề nhất đến sức khỏe đó là có thể ảnh hưởng đến tính mạng. Tuy nhiên thì trường hợp này chúng tôi nói là rất là ít và chủ yếu là xảy ra tình trạng mất máu gây ảnh hưởng sức khỏe, mất máu cấp tính hoặc là nhiễm khuẩn ở tử cung. Các nhiễm khuẩn ở tử cung do sót rau này có thể dẫn đến hậu quả lâu dài, đó là gây tắc vòi tử cung, gây vô sinh về sau, ảnh hưởng đến cái tương lai sinh sản về sau. Còn ảnh hưởng đến tâm lý thì bởi vì là không được hướng dẫn chu đáo của bác sĩ, cái cuộc phá thai.

Sau khi uống thuốc, bệnh nhân bắt đầu cảm thấy chóng mặt, đau bụng dữ dội, kèm theo chảy máu không ngừng, được gia đình đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Lúc này, bệnh nhân có biểu hiện băng huyết, huyết áp tụt do sốc mất máu.
Tiến hành thăm khám chuyên sâu, các bác sĩ phát hiện túi thai của bệnh nhân sảy không an toàn.
May mắn đã được các y bác sĩ cấp cứu kịp thời, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và sức khỏe đã dần ổn định.
Các bác sĩ chuyên khoa sản, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cảnh báo, tình trạng khi có ý định phá thai, thay vì đến các bệnh viện hay cơ sở y tế chuyên khoa để được thăm khám và tư vấn các biện pháp can thiệp phù hợp.
Nhiều phụ nữ đã tự ý mua thuốc phá thai trên mạng về để uống tại nhà hoặc áp dụng các bài thuốc truyền miệng trong dân gian với mong muốn sổ thai ra ngoài.
Tuy nhiên, việc làm như thế này rất nguy hiểm, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ, đe dọa tới tính mạng nếu có biến chứng xảy ra.
Thông thường phá thai bằng thuốc được chỉ định khi thai dưới 7 tuần tuổi, siêu âm thai làm tổ ở trong buồng tử cung và người mẹ không mắc các bệnh lý như mắc bệnh tim mạch hay các bệnh về máu khác.
Phương pháp phá thai bằng thuốc, phá thai nội khoa được đánh giá là an toàn hiệu quả, tuy nhiên với điều kiện tiên quyết là phải được thực hiện dưới sự chỉ định và theo dõi sát sao của bác sĩ sản khoa tại các cơ sở y tế.

Thủng tử cung, ngay cả với những trường hợp phá thai an toàn, nguy cơ vô sinh thứ phát là rất cao.
Nạo phá thai còn gây ra những hậu quả rất nặng nề về tâm lý, tổn thương với người phụ nữ, trong đó có mặc cảm về hành vi bỏ con.
Ngoài ra phá thai không an toàn còn làm tăng nguy cơ vô sinh.
Một trong những tác hại nghiêm trọng của việc phá thai đó là tình trạng vô sinh.
Theo thống kê, có khoảng 20% ca điều trị vô sinh có tiền sử phá thai.
Hậu quả thường là do phụ nữ áp dụng những hình thức phá thai không an toàn như tự phá thai bằng thuốc mua trên mạng, phá thai tại nhà, phá thai bằng thảo dược hoặc các biện pháp kỳ lạ lan truyền trên mạng.
Bên cạnh đó, cũng không thể không nhắc tới những rủi ro vô sinh khi phá thai tại cơ sở chui không hợp pháp.
Vì vậy, bạn nên thận trọng trước quyết định phá thai, dù là phá thai lần đầu hay phá thai những lần sau.
Bộ phận sinh dục của nữ giới bản chất đã rất nhạy cảm, phá thai không an toàn sẽ dẫn tới các viêm nhiễm, tổn thương tại khu vực này.
Sự tổn thương sau khi dính buồng tử cung, thùng tử cung, tắc vòi trứng, tất yếu sẽ dẫn tới hệ quả vô sinh.
Nguy cơ vô sinh càng cao khi thực hiện thủ thuật tại các phòng khám không đảm bảo đủ điều kiện vô trùng hay bác sĩ kém chuyên môn, nạo phá thai khi đã to.
Phụ nữ nạo phá thai lần hai sẽ tăng nguy cơ dính bùng trứng tử cung lên tới 8% so với lần nạo đầu.
Có tới 68% phụ nữ hiếm muộn thứ phát khi nạo phá thai lần hai trở lên.
Có thể nói, nạo phá thai vẫn đang là một vấn đề lên án của xã hội.
Rất nhiều trường hợp phá thai không an toàn nên phải chịu đựng những di chứng về sau.
Điển hình là việc nữ giới mất đi thiên chức làm mẹ, ảnh hưởng đến khả năng duy trì nòi giống, sự phát triển tiến bộ của xã hội.
Di chứng của phá thai không an toàn còn làm ảnh hưởng đến hạnh phúc của gia đình, trở thành vấn đề nhức nhối của xã hội.
Những mâu thuẫn vợ chồng vì hiếm muộn do phá thai có thể làm dạn nứt mối quan hệ.
Không những thế, điều này còn kéo theo nhiều hệ lụy nghiêm trọng khác như bạo lực gia đình.
Tha hóa về nhân phẩm đạo đức, vướng vào các tệ nạn xã hội.
Hậu quả của việc nạo phá thai tác động rất lớn tới sức khỏe và tâm lý của người phụ nữ.
Chính vì vậy, bạn cần phải suy nghĩ thật cẩn trọng trước khi thực hiện thủ thuật này.
Khi đã quyết định phá thai, bạn hãy tìm hiểu cơ sở y tế uy tín được cấp phép hoạt động.
Để giảm thiểu tối đa những rủi ro cho bản thân, tuyệt đối không tự nạo phá thai tại nhà. Thì chúng tôi cũng đã.
tự mũ thuốc phá thai về nhà để uống là một việc làm hết sức nguy hiểm
Và họ tự mua thuốc về nhà và dùng thuốc để phá thai. Thường chúng tôi tiếp nhận cái trường hợp này thường ở trong cái hậu quả là chị em đến với chúng tôi khi mà thai đã xảy rồi và bị chảy máu khá là nhiều. Tự mua thuốc phá thai về nhà để uống là một việc làm hết sức nguy hiểm, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ, đe dọa đến tính mạng của thai phụ.
Vì vậy, bạn nên thận trọng trước quyết định phá thai, dù là phá thai lần đầu hay phá thai những lần sau.
Bộ phận sinh dục của nữ giới bản chất đã rất nhạy cảm, phá thai không an toàn.
Sẽ dẫn tới các viêm nhiễm, tổn thương tại khu vực này.
Sự tổn thương sau khi dính buồng tử cung, thủng tử cung, tắc vòi trứng, tất yếu sẽ dẫn tới hệ quả vô sinh.
Nguy cơ vô sinh càng cao khi thực hiện thủ thuật tại các phòng khám không đảm bảo đủ điều kiện vô trùng.
Hay bác sĩ kém chuyên môn nạo phá thai khi đã to.
Phụ nữ nạo phá thai lần hai sẽ tăng nguy cơ dính bùng trứng tử cung lên tới 8% so với lần nạo đầu.
Có tới 68% phụ nữ hiếm muộn thứ phát khi nạo phá thai lần hai trở lên.
Có thể nói, nạo phá thai vẫn đang là một vấn đề lên án của xã hội.
Rất nhiều trường hợp phá thai không an toàn nên phải chịu đựng những di chứng về sau.
Điển hình là việc nữ giới mất đi thiên chức làm mẹ.
Ảnh hưởng đến khả năng duy trì nòi giống, sự phát triển tiến bộ của xã hội.